Mang theo vũ khí đi giao ma túy cho con nghiện, Bùi Ngọc Tân, chú huyện Tuy Phước đã bị công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định tạm giữ hình sự.
Trong quá trình tuần tra ban đêm, công an thị xã An Nhơn phát hiện Tân có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện đối tượng mang theo một gói ma túy đá cùng một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn trì.
Tân khai đang trên đường đi giao ma túy cho các con nghiện.